Chào mừng quý vị đến với những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 hiện nay trên kênh Báo Sức khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, Hàn Quốc là một trong những quốc gia đầu tiên ghi nhận ca mắc COVID-19 sau khi dịch bệnh bùng phát ở Trung Quốc.
Thì mới đây, tình hình COVID-19 tại Hàn Quốc lại trở nên khẩn cấp hơn bao giờ hết với những ca nhiễm COVID-19 kỷ lục.
Thông tin chi tiết xin được gửi đến quý vị ngay sau đây.
Tình trạng bùng phát COVID-19 ở Hàn Quốc đã chuyển từ nguy cơ thấp sang nguy cơ cao.
Đây là cảnh báo của cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc.
Theo cơ quan này, các giường chăm sóc đặc biệt ở khu vực thủ đô Seoul đã gần hết chỗ.
Rất nhiều bệnh nhân phải chờ hơn một ngày để nhập viện, có người phải chờ tới 4 ngày hoặc lâu hơn.
Hàn Quốc đang xem xét cắt giảm thời gian.
Nằm viện của bệnh nhân covid mười chín và tối đa hóa số dường bệnh.
Đồng thời tính đến khả năng tái áp đặt một số biện pháp giãn cách xã hội.
Ngôi làng nhỏ ở thành phố Cheonan phía nam Seoul đang là ổ dịch COVID-19 lớn nhất Hàn Quốc, với ít nhất 241 ca nhiễm.
Tất cả các trường hợp dương tính đều có liên quan đến một cơ sở thờ tự của một giáo phái bí ẩn trong làng.
Chính quyền Cheonan thông báo hôm 24 tháng 11.
Một quan chức chính quyền Cheonan cho biết.
Chỉ 17 trong số 241 ca nhiễm COVID-19 mới ở ngôi làng có hơn 420 người này được tiêm đầy đủ vaccine.
Tất cả các trường hợp dương tính với virus mới được phát hiện đều có liên quan đến một giáo phái bí ẩn.
Thủ lĩnh của giáo phái này là người có quan điểm chống chính phủ.
Những tín đồ bị xúi giục không nên tiêm vaccine.
Quan chức giấu tên còn cho biết thêm, cơ sở thờ tự của giáo phái này được xây dựng và hoạt động trong làng từ năm 1900.
Họ tổ chức các nghi lễ.
Thu nhận tín đồ mà không hề đăng ký với chính quyền.
Thủ lĩnh của giáo phái này gây dựng ảnh hưởng bằng cách phản khoa học với lời nói dối rằng sẽ chữa lành mọi bệnh tật cho họ.
Năm 2020, một giáo phái tên Tân Thiên Địa đã gây ra đợt bùng phát COVID-19 lớn ở Hàn Quốc.
Với hàng nghìn tín đồ nhiễm virus sau khi tham dự một buổi lễ cầu nguyện tại thành phố Daegu.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA ngày
24 tháng 11 cho biết, nước này vừa ghi nhận mức tăng số ca mắc mới COVID-19 cao kỷ lục, lên tới 4.116 ca.
Số ca nguy kịch và tử vong cũng ở mức cao nhất trong một ngày, lần lượt là 586 ca và 35 ca.
Từ tháng 11, Hàn Quốc chuyển sang trạng thái sống chung với COVID-19 và bắt đầu dỡ bỏ các lệnh hạn chế nghiêm ngặt.
Sau khi đạt mục tiêu tiêm chủng covid mười chín đủ liều cho hơn 70 dân số.
Không lâu sau khi mở cửa, số ca mắc mới COVID-19 ở Hàn Quốc.
Có xu hướng gia tăng và liên tục chạm mốc kỷ lục.
Ngày 24 tháng 11, Hàn Quốc ghi nhận 4.116 ca mắc mới, phá kỷ lục của ngày 18 tháng 11 là 3.292 ca.
Tính đến nửa đêm ngày 23 tháng 11, các bệnh viện ở Hàn Quốc đang điều trị cho 586 bệnh nhân COVID-19 nặng.
con số cao chưa từng thấy tám mươi năm trong số đó ở độ tuổi sáu mươi trở lên
trên toàn quốc số giường chăm sóc đặc biệt icu đang được sử dụng cho bệnh viện covid mười chín nặng
Trên toàn quốc, số giường chăm sóc đặc biệt ICU đang được sử dụng đã lên tới 69.
Tại thủ đô Seoul và khu vực lân cận, con số này là 83%.
Đó là một con số đáng báo động tại xứ sở kim chi này.
Sự gia tăng số ca mắc mới và số ca nguy kịch đã buộc chính phủ Hàn Quốc phải xem xét áp dụng kế hoạch ứng phó khẩn cấp.
Thủ tướng Kim Buk Keum kêu gọi các cơ quan y tế tăng cường các biện pháp ngăn chặn vì đất nước đang đối mặt với rào cản đầu tiên trong quá trình sống chung với COVID.
Thủ tướng Kim cho biết, chúng ta nên tăng cường các biện pháp hỗ trợ để những bệnh nhân không có triệu chứng và những người có triệu chứng nhẹ có thể điều trị tại nhà một cách an toàn.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc cho biết, kế hoạch khẩn cấp có thể sẽ được kích hoạt nếu số giường ICU được sử dụng trên toàn quốc vượt quá 75%, hoặc tùy theo đánh giá của cơ quan y tế.
Mặc dù tỷ lệ nhập viện tăng nhưng tỷ lệ tử vong vì covid mười chín.
Ở Hàn Quốc vẫn tương đối thấp, chỉ 0,79% so với các nước khác trong khu vực.
Như chúng ta đã biết, Hàn Quốc là một trong những quốc gia đầu tiên ghi nhận ca mắc COVID-19 sau khi dịch bệnh bùng phát ở Trung Quốc vào cuối năm 2019.
Từ đó đến nay, Hàn Quốc đã có tổng cộng 425.065 ca mắc COVID-19, với 3.363 ca tử vong.
Quốc gia này đã tiêm chủng đầy đủ cho 79,1% trong số 52 triệu dân. 4,1.
Dân số đã được tiêm liều tăng cường.
Hàn Quốc lên kế hoạch chuyển sang giai đoạn mở cửa thứ hai vào giữa tháng 12.
Nhưng cơ quan y tế cảnh báo kế hoạch có thể sẽ không được thực hiện nếu làn sóng dịch hiện tại không được kiểm soát.
Mới đây, đại diện công ty quản lý YG Entertainment cho biết.
Ca sĩ thực hiện xét nghiệm sau khi tiếp xúc với ca dương tính.
Hiện, Lisa hủy toàn bộ lịch trình, thực hiện cách ly và điều trị theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Đại diện chia sẻ rằng, sức khỏe của nghệ sĩ và nhân viên luôn là ưu tiên hàng đầu của công ty.
Trong lúc này, mạng xã hội dần dần chia sẻ lại hình ảnh hot của bốn thành viên Jennie, Lisa, Jisoo và Rose.
Vừa được chính Jennie đăng vào ngày hôm qua.
Tức chỉ một ngày trước khi Lisa xác nhận mắc COVID-19.
Cả nhóm đã có buổi tụ tập vui vẻ.
Cùng nhau tạo dáng trước ống kính.
Lisa chính là người cầm máy selfie.
Hình ảnh này hiện đang khiến công chúng dậy sóng, vô cùng lo lắng cho cả bốn thành viên.
Ba thành viên còn lại của Blackpink là Rose, Jisoo và Jennie đã xét nghiệm PCR và đang chờ kết quả.
Truyền thông xứ Hàn đưa tin, hiện tại Rose đang phải hủy bỏ mọi lịch trình trước mắt và phải tự cách ly.
Nguyên nhân là bởi nữ ca sĩ nhóm nhạc Blackpink đã tiếp xúc với trường hợp F0 là Lisa.
Đáng chú ý, nữ ca sĩ được xác định là F1 của một trường hợp mắc COVID-19 khác.
Trên các diễn đàn, mạng xã hội, người hâm mộ bày tỏ lo lắng về sức khỏe của thần tượng.
Từ khóa Lisa lên top thịnh hành của Twitter với gần 400.000 lượt chia sẻ sau khi tin được công bố.
Một tài khoản đăng trên Twitter.
Hy vọng cô ấy không sao vì đã tiêm đủ hai mũi vaccine. Tôi sẽ cầu nguyện cho Lisa mau khỏe và các thành viên khác được an toàn.
Được biết, Lisa, tên thật là Lisa.
Manoban, sinh năm 1997 ở Thái Lan, đến Hàn Quốc làm thực tập sinh, sau đó gia nhập nhóm Blackpink.
Cô đã gặt hái nhiều thành công.
Năm 2020, người đẹp thu hút nhiều sự quan tâm khi làm giám khảo show thực tế Thanh Xuân Có Bạn 2 do Trung Quốc sản xuất.
Cô có lượng fan đông đảo với hơn 58,9 triệu người theo dõi trên Instagram.
Lisa nhiều năm liên tiếp dẫn đầu bình chọn 100 gương mặt đẹp nhất châu Á do trang TC Keller thực hiện.
Như vậy, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới vẫn còn đang diễn biến rất phức tạp.
Hy vọng kế hoạch khẩn cấp của chính phủ Hàn Quốc sẽ sớm ổn định được tình hình dịch bệnh tại quốc gia này.
Những tin tức mới nhất trong nước và quốc tế sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.